Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian này, hầu hết các tỉnh thành trong cả nước đang chuyển sang thích nghi với trạng thái bình thường mới.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tuy nhiên trên thực tế, hiện nay ở nhiều tỉnh thành đã phát sinh nhiều ca lây nhiễm cộng đồng.
Tạo nên nhiều ổ dịch phức tạp tại Hà Nội bên cạnh ổ dịch tại Quốc Oai và Mê Linh.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội đã ghi nhận một F0 là bé trai 13 tuổi ở xã Tân Hội, huyện Đan Phượng.
Chưa rõ nguồn lây, có tiếp xúc với nhiều người.
Cụ thể, ở y tế xếp ca bệnh này vào nhóm ca covid mười chín phát hiện qua sàng lọc ho sốt.
Hiện vẫn chưa xác minh được nguồn lây của ca f này.
Bé trai này học nội trú tại trung tâm phục hồi chức năng Việt Hàn ở xã Đồng Yên, huyện Quốc Oai.
Đây là nơi chăm sóc, điều trị, phục hồi chức năng và hướng nghiệp cho trẻ khuyết tật.
Ngay sau khi phát hiện bé hờ dương tính với sars cov hai.
Cơ quan chức năng đã điều tra truy vết được 35 trường hợp F1, 114 trường hợp liên quan khác tại trung tâm này.
Toàn bộ cán bộ nhân viên và các cháu điều trị học tập tại trung tâm đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Thông tin từ chính quyền huyện Quốc Oai, hiện nhà chức trách đã cách ly y tế.
Lập chốt kiểm soát toàn bộ trung tâm phục hồi chức năng Việt Hàn.
Trước đó, ngày 1 tháng 10, bé Hờ được mẹ đón từ trung tâm về nhà tại cụm 11 xã Tân Hội, huyện Đan Phượng.
Từ ngày 1 đến ngày 24 tháng 10, bé chỉ ở nhà và hàng ngày có sang hàng xóm chơi.
Đáng chú ý, ngày 23 tháng 10, bé Hờ tổ chức sinh nhật có sự tham gia của nhiều người và bạn bè bé.
Đến sáng ngày 25 tháng 10.
Bé Hờ được bố mẹ đưa trở lại trung tâm.
Đến ngày 26 tháng 10, bé Hờ xuất hiện triệu chứng sốt, sau đó được làm test nhanh cho kết quả dương tính.
Kết quả khẳng định rt pcr trả vào trưa ngày 27 tháng 10 cho kết quả tương tự.
Trung tâm y tế huyện Đan Phượng đã ra soát, xác minh các trường hợp tiếp xúc gần với cả f.
Phong tỏa tạm thời ngõ 46 với khoảng 20 hộ dân.
Đến cuối giờ chiều ngày 27 tháng 10, huyện Đan Phượng đã xác định có 41 F1.
Lấy mẫu và đưa đi cách ly tập trung.
Bên cạnh Hà Nội và các tỉnh thành phía Bắc khác.
Thời gian này, tại các tỉnh miền Tây cũng nhận số ca mắc cộng đồng liên tục tăng cao.
Khiến cho tình hình dịch ngày càng phức tạp.
Đặc biệt, phải kể đến Cần Thơ, Bạc Liêu, Kiên Giang, Sóc Trăng, Trà Vinh, Tiền Giang.
Đều ghi nhận các ca mắc COVID-19 mới, trong đó có nhiều F trong cộng đồng.
Như ở Bạc Liêu, trong 242 ca dương tính, có tới 157 các bạn.
Với hàng loạt những ổ dịch phức tạp như hiện nay.
Cho thấy nguy cơ bùng dịch là rất cao.
Thời điểm này, cả nước đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Nên mỗi cá nhân cần phải nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình.
Bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được.
Những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.